Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, con cái dù đã trưởng thành, lập gia đình riêng.
Nhưng với bố mẹ, con vẫn mãi là đứa trẻ được yêu thương, chiều chuộng thuở nào.
Mạng xã hội khiến bao người rơi nước mắt khi ghi lại cảnh gặp mặt giữa mẹ già 105 tuổi.
Và con gái 84 tuổi sau 3 tháng giãn cách xã hội.
Mới đây trên mạng xã hội lan truyền một đoạn clip đầy xúc động.
Của hai cụ bà ôm nhau thủ thỉ trên giường.
Được biết đây là cảnh đoàn tụ giữa mẹ già 105 tuổi và con gái 84 tuổi.
Sau thời gian 4 tháng xa cách vì giãn cách.
Được biết hai mẹ con không ở cùng nhau nên thời gian qua không thể gặp mặt vì ảnh hưởng của dịch.
Người mẹ già hơn trăm tuổi dù nhớ con khôn nguôi, nhưng chẳng biết nên làm thế nào.
Sau 4 tháng giãn cách, cuối cùng con gái cũng có thể đến thăm mẹ.
Khoảnh khắc đó khiến nhiều người xúc động.
Theo hình ảnh trong đoạn clip có thể thấy rõ.
Sự xúc động của hai mẹ con.
Đặc biệt người mẹ không kìm được nước mắt khi gặp lại con gái.
Cả hai nằm xuống giường thủ thỉ trò chuyện như thời còn bé.
Cụ bà 105 tuổi không ngừng ôm hôn con gái 84 tuổi.
Và luôn miệng nói.
Trời ơi, tội nghiệp biết bao nhiêu.
Má nhớ con, thật tội nghiệp.
Má nhớ con thật mà không biết con ở đâu.
Sau một hồi trò chuyện.
Người mẹ không khỏi rưng rưng khi con gái phải ra về.
Khuôn mặt nhiều nếp nhăn.
Và tàn nhang của mẹ.
không giống như con gái

Trước khi con gái ra về.
Mẹ còn ân cần dặn dò con giữ gìn sức khỏe.
Con về quê dáng khỏe nha.
Má thương con chứ hổng thương sao được.
Người mẹ vừa ôm hôn lên mặt.
Vừa vỗ về con.
Trời ơi, tội nghiệp biết bao nhiêu.
Má nhớ con thật tội nghiệp.
Má nhớ con thật mà không biết con ở đâu.
Sau một hồi trò chuyện.
Người mẹ không khỏi rưng rưng tiễn con gái ra về.
Khuôn mặt nhiều nếp nhăn và tàn nhang.
Của người mẹ không giấu nổi xúc động.
Trước khi con gái ra về.
Mẹ còn ân cần dặn dò con.
Con về quê, dáng khỏe nha.
Má thương con chứ hỏng thương sao được.
Chỉ với hơn một phút.
Nhưng đoạn clip đã khiến không ít người rưng rưng.
Khi ngẫm đến đấng sinh thành của mình.
Đúng quả là con cái dù lớn.
Vẫn là con của bố mẹ.
Dù có trở nên già yếu.
Nhưng tình yêu và mong muốn được bao bọc con cái.
Của các bậc phụ huynh chưa bao giờ giảm.
Chia sẻ với chúng tôi.
Bạn Nguyễn Long Ngọc Đỉnh, 21 tuổi.
Là người đã đăng tải đoạn clip cho biết.
Cụ bà trong clip là Đặng.
Thị Đạm, 105 tuổi.
Ở thị trấn Thạnh Phú, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Còn con gái của cụ.
Là bà Đoàn Thị Ba, 84 tuổi.
Ở xã An Điền, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Sau 4 tháng giãn cách xã hội.
Bà ba mới có thể xuống thăm mẹ.
Nên mới có những khoảnh khắc xúc động như vậy.
Cũng theo chia sẻ của bạn Đỉnh.
Là chắt ngoại của cụ Đạm.
Dù cụ tuổi cao.
nhưng sức khỏe vẫn rất tốt.
Dù trí nhớ đã kém đi nhiều.
Nhưng cụ vẫn luôn nhớ đến các con.
Cụ Đạm có 8 người con.
Trong đó bốn người con.
Trai đều đã mất.
Chỉ có bốn người con gái.
Nhưng đều không sống với bà.
Chồng của cụ đã mất cách đây hơn 30 năm.
Hiện tại cụ Đạm đang sống cùng với gia đình cháu ngoại.
Từ nhỏ mình đã thương cụ rất nhiều.
Mình lớn lên với tuổi thơ bên cụ.
Mình thường chọc cho cụ vui.
Còn đóng giả vai.
Các người thân đến chơi với bà.
Đỉnh chia sẻ.
Đang là sinh viên năm cuối.
Trường Đại học Nông Lâm Tp hcm.
Đỉnh phải về quê do những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Tuy nhiên cũng nhờ vậy.
Đỉnh có thêm thời gian bên cụ.
Đỉnh lên kế hoạch quay lại các clip.
Để lưu giữ những kỷ niệm với cụ.
Và chia sẻ lên mạng xã hội.
Những clip về cụ Đạm nhận được sự quan tâm rất lớn.
Trên mạng xã hội.
Nhiều clip đạt hàng triệu lượt xem.
Gia đình hay gọi cụ với biệt danh dễ thương là Qua Qua.
Ban đầu Đỉnh nảy ra ý tưởng.
Quay lại clip để lưu giữ những kỷ niệm về bà.
Chủ yếu quay những khoảnh khắc sinh hoạt.
Ăn uống và trò chuyện.
Của các thành viên trong gia đình.
Với Qua Qua.
Qua rất thương bà con dòng họ bạn bè.
Và hay nhắc đến họ trong những lúc bà chợt nhớ lại. Vì thế, Đỉnh nảy ra ý định.
Sẽ hóa thân thành những người thân.
Đã từng xuất hiện trong đời của Qua Qua.
Để mang đến niềm vui cho bà.
Do dịch dã nên bà con cũng khó lòng đến thăm.
Được gặp lại nhiều người thân.
Qua vui vẻ hơn.
Kích thích đầu óc xử lý các tình huống.
Nhớ lại những kỷ niệm khiến bà minh mẫn hơn.
Tính qua vốn tình cảm nên Đỉnh thấy điều này.
Mang lại niềm vui cho Khoa thực sự.
Đỉnh chia sẻ.
Sau thời gian giãn cách xã hội.
Tình cảm của Đỉnh dành cho cụ càng thêm gắn bó.
Đỉnh mong cụ luôn khỏe mạnh, minh mẫn.
Để có thể làm điểm tựa tinh thần của cả gia đình.
Thưa quý vị và các bạn.
Trải qua thời gian giãn cách.
Do dịch COVID-19 gây ra.
Khiến chúng ta nhận ra rằng.
Tình cảm gia đình là món quà thiêng liêng nhất.
Mà con người được ban tặng.
Trước đó không lâu.
Khi chưa nguôi cú sốc.
Khi cha ra đi đột ngột.
Mai Khanh, 14 tuổi.
Ở huyện Bình Chánh, tp hcm.
Lại mất mẹ và ông bà ngoại.
Một mình trong căn nhà hiu quạnh.
Nước mắt em giàn giụa.
Sau những giấc mơ gặp cha mẹ còn dang dở.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Trưa ngày 8 tháng 10.
Trao đổi với báo chí.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường.
Tám thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Trần Quang Vinh cho hay.
Đơn vị đã hỗ trợ hai vợ chồng.
Người đàn ông quê Bạc Liêu.
Chở theo cháu ngoại đi lộn về Cà Mau.
Trở về địa phương.
Do hoàn cảnh gia đình trên.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Nên phường còn vận động các mạnh thường quân.
Nhà hảo tâm hỗ trợ.
Gia đình, mì, sữa.
Và 4 triệu đồng tiền mặt.
Lãnh đạo phường 8 thông tin thêm.
Trước đó, để có tiền trang trải.
Cuộc sống nên vợ chồng.
Ông Nguyễn Văn So.
Ngụ xã Tân Phong, thị xã Giá Rai.
Tỉnh Bạc Liêu.
Đã chọn rời quê lên thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm công nhân.
Xong, đợt dịch covid mười chín.
Bùng phát tại tp hcm.
Con gái ông bà đã tử vong.
Do mắc Covid-19.
Con rể từ khi vợ mất.
Bỏ đi đâu không rõ.
Không thể cầm cự tại Sài Gòn.
Sau khoảng thời gian dài thất nghiệp.
Ông So chở theo vợ.
Và cháu ngoại cùng dòng người.
Tự phát về quê để tránh dịch.
Nhưng lộn đường xuống Cà Mau.
Vào ngày 3 tháng 10.
Tại đây, gia đình này được bố trí cách ly.
Tạm thời tại trường trung học.
Cơ sở Lương Thế Vinh.
Khi biết mình hoàn thành cách ly.
Ở Cà Mau, nhưng về Bạc Liêu.
Vẫn có thể tiếp tục bị cách ly.
Nên ông đã xin được về cách ly.
Sau khi được sự thống nhất của ngành chức năng.
Phường 8 đã cử lực lượng hỗ trợ.
Và đưa ông So đến chốt giáp ranh Cà Mau.
Để gia đình ông về quê.
Ông So tâm sự.
Khi hết dịch.
Vợ chồng ông sẽ cố gắng làm.
Để lo cho cháu được ăn học.
Đến nơi đến chốn.
Đồng thời, ông cũng cảm ơn sự quan tâm.
Giúp đỡ của ngành chức năng phường 8.
Và các mạnh thường quân.
Đã chia sẻ cùng gia đình ông.
Khi khó khăn.
Khoảng 22 giờ 45 phút ngày 6 tháng 10.
Cộng đồng thiện nguyện Quảng Ngãi đã hỗ trợ.
Đưa thai phụ cùng chồng đến Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ngãi cấp cứu.
Đồng thời đưa mẹ chồng, con nhỏ.
Và một người thân về nơi ở an toàn.
Chị Nguyễn Thị Ngọc Ánh.
Một tình nguyện viên đến giúp đỡ gia đình thai phụ cho biết.
Khi chị cùng nhiều tình nguyện viên ở chốt tiếp tế.
Nhu yếu phẩm cho bà con từ các tỉnh phía Nam.
Về quê trên đường tránh thành phố Quảng Ngãi.
Thì các tình nguyện viên khác thông tin phát hiện.
Một gia đình 5 người đang trải chiếu.
Chăn, trú tạm bên hiên nhà dân.
Trong đó có một thai phụ đang than đau bụng.
Ngay lập tức, các tình nguyện viên thông tin cho nhau.
Đến hiện trường giúp đỡ đưa thai phụ cùng chồng.
Đến Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ngãi.
Một nhóm khác đến nắm thông tin.
Bảo vệ sự an toàn cho ba bà cháu.
Vẫn ngồi co ro bên vệ đường.
Vị trí cả nhà túc tá là hiên nhà.
Của một hộ dân trên đường tránh quốc lộ.
Đoạn phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Lúc này bà Lê Thị Bảy, mẹ chồng sản phụ.
Đang ôm cháu ngồi co ro trong góc hiên.
Khi trời đang mưa rất to.
Bà Bảy kể gia đình bị kẹt ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng liên tục.
Và 5 người trong gia đình đều là F0 đã điều trị.
Và có giấy tờ đủ điều kiện để hồi hương.
Cả nhà đi trên hai chiếc xe máy.
Khởi hành tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 4 tháng 10.
Khoảng 18 giờ tối ngày 6 tháng 10.
Cả nhà đến thành phố Quảng Ngãi.
Thì gặp mưa lớn, không thể đi tiếp.
Nên quyết định trải chiếu dưới nền đất.
Ở hiên nhà ngủ qua đêm.
Bà Bảy thấy con dâu than đau bụng.
Thấy có biểu hiện của sinh non nên vô cùng lo lắng.
May thay khoảng 18 giờ 30 phút.
Có một người đàn ông ở Quảng Ngãi.
Thấy cả gia đình chú bên hiên nhà đã đến hỏi thăm.
Động viên và có giúp đỡ gia đình ít tiền.
Đồng thời ngỏ ý nếu gia đình gặp khó khăn.
Thì cứ gọi điện.
Đến 23 giờ, các tình nguyện viên đã đưa ba người còn lại.
Trong gia đình về phòng trọ ngủ qua đêm.
Và đảm bảo an toàn.
Huỳnh Quang Viên, người hỗ trợ nhà ở cho bà bà cháu.
Chia sẻ khi nghe thông tin các tình nguyện viên.
Cần hỗ trợ nhà ở cho ba bà cháu.
Trong lúc chờ thai phụ đang cấp cứu tại bệnh viện.
Đã lập tức tới ngay.
Phòng trọ chúng tôi thuê dài hạn và đang ở.
Nhưng chúng tôi sẽ chuyển đến chỗ khác ở.
Và nhường lại cho gia đình.
Ba bà cháu hay cả gia đình 5 người đều có thể ở lại một ngày.
Một tháng hay 5 tháng đều được.
Đến khi nào tất cả ổn định và an toàn thì về quê.
Anh Viên nói.
Khuya ngày 6 tháng 10, bác sĩ Nguyễn Đình Tuyến.
Giám đốc Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Thai phụ tên Nguyễn Đình Phương A.
Quê ở Quảng Ngãi, nhập viện lúc 21
Qua kiểm tra.
Bệnh nhân mang thai tuần thứ 35.
Sinh con lần hai có dấu hiệu sinh non.
Bệnh viện cũng đã kiểm tra thông tin.
Bệnh nhân là F0 đã được điều trị và khỏi.
Bệnh COVID-19 khoảng 2 tháng trước.
Hiện bệnh viện test nhanh COVID-19 cho thai phụ.
Sau khi sức khỏe tạm ổn.
Sản phụ liên tục đòi ra viện.
Nhưng bệnh viện không đồng ý, bác sĩ Tuyến kể.
Đồng thời cũng cho biết.
Hoàn cảnh gia đình bệnh nhân rất khó khăn.
Người chồng đang ở cùng vợ tại bệnh viện.
Nhưng không có tiền đóng viện phí.
Thời điểm này Quảng Ngãi mưa rất to.
Nhiều tuyến phố ngập sâu.
Ông Nhâm Xuân Sỹ, Giám đốc Đài Khí tượng Thủy văn Quảng Ngãi cho biết.
Ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Tỉnh Quảng Ngãi sẽ xuất hiện những cơn mưa lớn.
Trên diện rộng từ nay đến ngày 8 tháng 10.
Trong một tháng ngắn ngủi.
Em Nguyễn Thị Mai Khanh.
Mất cả cha mẹ, ông bà ngoại.
Khoảng sân nhà ba thế hệ.
Ngày nào còn rộn ràng tiếng cười nói.
Giờ đây không khí im ắng bao trùm.
Người ở lại lặng nhìn các hậu cốt.
Đặt ở bàn thờ mẹ Quan Âm.
Ghé thăm gia đình Mai Khanh.
Vào buổi chiều tối.
Bình Chánh vừa dứt cơn mưa rào.
Nhưng bầu trời vẫn còn xám xịt.
Ông Nguyễn Thanh Hùng, 49 tuổi.
Cậu tư của Khanh cho biết.
Cả gia đình ba thế hệ.
Dựng nhà sát nhau cùng sinh sống.
Mấy chục năm qua.
Từ khi cha mẹ em Khanh mất đột ngột.
Gia đình ông Hùng cùng cậu út ở sát bên.
Ngày ngày nấu cơm mang sang.
Nhắc nhở động viên em thắp nhang cho cha mẹ.
Tự lo các sinh hoạt cá nhân.
Khanh trí tuệ chậm chạp.
Hơn bạn bè đồng trang lứa.
Năm lớp 2.
Em học lại 3 lần vẫn không lên lớp được.
Nên nghỉ học.
Phụ mẹ công việc nhà.
Cuộc nói chuyện của phóng viên và Khanh.
Có sự chứng kiến của ông Hùng.
Em cho biết.
Đầu tháng 7.
Cả nhà em về Long An cùng cha.
Chăm cô ruột bệnh già yếu.
Không lập gia đình.
Được vài hôm thì cha Khanh mệt.
Một sáng sớm thấy cha nằm sấp.
Khanh gọi mẹ cùng tới lật cha lên.
Thì ông đã ra đi từ lúc nào.
Trước khi Khanh và mẹ về.
Thì cha em ở cùng ông Chính 2 ngày.
Sau này thấy mẹ con Khanh.
Về lại Sài Gòn có triệu chứng.
Ông Chính, dượng của cha bé Khanh.
Mới đi xét nghiệm.
Và kết quả dương tính.
Sau đó ông cũng mất.
Công an gọi đội mai táng đến.
Để lo hậu sự.
Mẹ vẫn chưa hết sốc.
Vị cha ra đi quá đột ngột.
Nên quay trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Được vài hôm thì mẹ mệt và khó thở.
Người nhà đưa mẹ đi viện xét nghiệm.
Mới biết mẹ nhiễm Covid-19.
Trước khi đi viện.
Mẹ còn dặn em.
Ở nhà tự lo.
Mai mốt hết bệnh mẹ về.
Mà mẹ đi luôn, không về nữa.
Mai Khanh nức nở.
Hình ảnh bữa cơm gia đình.
Sự quan tâm chăm sóc của cha mẹ.
Cứ hiện mồn một trong tâm trí.
Khanh tháo khẩu trang.
Quệt nước mắt.
Rồi kể lại với cậu Tư.
Em nói dù em phỏng phao hơn so với tuổi.
Nhưng lúc nào cũng được cha mẹ nhường đồ ăn ngon.
Lo cơm nước.
Hết quần áo mặc.
Em lại mè nheo mẹ đi giặt đồ giúp.
Rồi hai mẹ con cùng phơi đồ.
Giờ thì em phải ăn cơm một mình.
Tự giặt đồ.
Phơi đồ cũng chỉ.
Còn đồ của em thôi.
Đi ra đi vào nhìn thấy ảnh gia đình.
Chiếc máy may của mẹ.
Làm gì cũng trống rỗng.
Và nhớ cha mẹ hết.
Những đêm ngủ em thường mơ thấy cha mẹ.
Cả nhà nói cười.
Nhưng bừng tỉnh dậy.
Thì chỉ có một mình em.
Nhớ cha mẹ em lại khóc.
Nhưng ráng nằm ngủ tiếp.
Rồi lại thấy hình ảnh mẹ.
Bây giờ em chỉ có thể gặp mẹ trong những giấc mơ mà thôi.
Khanh nghẹn ngào.
Nghe cháu gái nhắc đến kỷ niệm.
Và nỗi nhớ cha mẹ.
Ông Hùng vừa thương cháu.
Vừa thương cho chính đại gia đình của mình.
Theo ông Hùng.
Ông Nguyễn Văn Sang, cha của Mai Khanh.
Thường bỏ rau củ, thịt cá.
Cho các hộ dân quanh xóm.
Còn bà Nguyễn Thị Tuyết Mai.
Em gái ông, mẹ của Mai Khanh.
Là may gia công tại nhà.
Ông lắc đầu nói.
Có lẽ vậy nên cha nó bị nhiễm Covid-19.
Hồi nào mà không hay.
Hỏa táng cha nó xong.
Hai mẹ con về lại Sài Gòn.
Thì 2 ngày sau.
Là mẹ nó lại nhập viện vì dương tính.
Ông bà ngoại ở sát bên.
Cũng lần lượt nhập viện vì Covid-19.
Ngày nhận tin em gái mất.
Cả nhà không ai dám báo tin cho Mai Khanh.
Vì sợ cô bé 14 tuổi.
Không vượt qua được cú sốc này.
Cho đến khi quân đội gọi xuống.
Họ tới tận nơi gọi người nhà ra.
Nhận tro cốt của người thân.
Tôi đinh ninh là những.
Tro cốt em gái.
Nhưng quân đội đọc tên của ba tôi.
Tôi chết đứng chới với.
Không dám tin đó là sự thật.
Ba tôi tuy già nhưng khỏe lắm.
Mấy ngày trước.
Chỉ nghĩ điện thoại ba hết pin.
Không liên lạc được.
Ngờ đâu người ta lại trao cho cốt đến nhà thế này.
Bốn người thân mất.
Chỉ trong vòng một tháng.
Gia đình suy sụp quá sức chịu đựng rồi.
Ông Hùng cay đắng chia sẻ.
Cậu cháu cùng mồ côi.
Cả gia đình đã mất.
Gần một tháng mới có thể bình tâm trở lại.
Mới hôm nào.
Ông còn quỳ trước bàn thờ mẹ Quan Âm.
Cầu mong cha mẹ già.
Tai qua nạn khỏi.
Thì ông sẽ cạo đầu tạ ơn.
Trước mất mát quá lớn của gia đình.
Ông vẫn cạo đầu để cảm thấy nhẹ nhàng.
Cầu mong người thân được siêu thoát.
Ủy ban nhân dân thị trấn Tân Túc.
Huyện Bình Chánh đã đến hỏi thăm.
Động viên, chia sẻ cùng gia đình.
Và cho biết sẽ kết nối.
Để em Khanh được học trường nghề.
Đó cũng là nguyện vọng của gia đình lúc này.
Khanh bộc bạch.
Ngày trước em nói với mẹ.
Em thích làm trang điểm, làm nail.
Mẹ nói lớn xíu mẹ sẽ cho em đi học nghề này.
Em cũng mong.
Sẽ được học để có nghề tự lo cho bản thân.
Covid-19 đã lần lượt.
Lấy đi từ người thân của em Khanh.
Khiến mọi thứ xung quanh.
Với họ giờ đây đều vô nghĩa.
Nhiều đêm trắng suy nghĩ.
Anh em ông Hùng lo sợ.
Không biết qua dịch.
Người thân mình.
Ai còn.
Còn tương lai bé Khanh thì càng chông chênh hơn.
Với những khoảng trống bất định.
Quý vị và các bạn thân mến.
Dịch Covid đã lần lượt lấy đi từng người thân.
Của em Khanh, ông Hùng.
Khiến mọi thứ xung quanh với họ.
Giờ đây đều vô nghĩa.
Dù hiện tại cả nước đang trong những ngày bình thường mới.
Nhưng để đẩy dịch Covid hoàn toàn.
Vẫn cần có sự đồng lòng, chung tay.
Cùng nhìn về một hướng của tất cả các tầng lớp nhân dân.